Tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia tổ chức buổi họp báo về công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước và sau Tết Nguyên đán 2000.
Dịp trước và sau Tết, tình hình buôn lậu trên tuyến biên giới, cửa khẩu, đường bộ, đường sắt, đường biển và đường sông diễn ra ngày càng phức tạp với các mặt hàng trọng điểm như thuốc lá, xăng dầu, ô tô, đường cát, thuốc tân dược, thực phẩm tươi sống.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia và các lực lượng chức năng đã phát hiện, bắt giữ và xử lý hơn 223.000 vụ việc vi phạm, thu nộp ngân sách trên 21.000 tỷ đồng, khởi tố gần 400 đối tượng.
Riêng lực lượng bộ đội biên phòng đã sử dụng phương thức mới là đánh án chéo địa bàn, lực lượng, đấu tranh phát hiện, xử lý 2.700 vụ vi phạm.
Hiện nay tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả nổi lên một số diễn biến như vận chuyển trái phép ma túy, pháo lậu, hàng tiêu dùng trên tuyến biên giới đường bộ.
Buôn lậu xăng dầu trên biển và tội phạm ma túy tại các cảng hàng không, cùng với tăng cường lực lượng, phương tiện đấu tranh chống buôn lậu.
Trong năm nay, Ban chỉ đạo 389 quốc gia sẽ trình Thủ tướng Chính phủ ban hành chỉ thị tăng cường đấu tranh chống buôn lậu, hàng giả đối với các mặt hàng dược phẩm, phân bón và xăng dầu.